Tại Hà Nội, Đại hội đại biểu Đảng bộ Bộ đội Biên phòng lần thứ 15.
Nhiệm ký 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có 284 đại biểu, đại diện cho gần 5 đảng viên của 18 tri bộ đảng bộ.
Trực thuộc Đảng bộ Bộ đội Biên phòng.
Đại hội đại biểu lần thứ 15 của Đảng bộ Bộ đội Biên phòng đã khẳng định.
Sự vững mạnh của Đảng bộ qua hơn 61 năm xây dựng, chiến đấu, công tác và trưởng thành.
Thể hiện sự đoàn kết nhất trí quyết tâm của cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng.
Đối với nhiệm vụ quản lý, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Với phương châm dân chủ, đoàn kết, trí tuệ, đổi mới.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Bộ đội Biên phòng lần này khẳng định những thành tựu.
Kết quả chỉ rõ những khuyết điểm, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm.
Quyết định phương hướng, nhiệm vụ, mục tiêu và các chủ trương giải pháp chủ yếu trong 5 năm tới.